Tránh thai cho nam giới đang là một trong những cái xu thế mà các anh em quan tâm.
Lại là tôi, bác sĩ Khánh đây.
Rất nhiều nam giới quan tâm, đó là các biện pháp tránh thai nam giới.
Rất nhiều bà vợ thì không thể sử dụng các biện pháp tránh thai.
Thứ nhất là do các bà vợ ví dụ bị dị ứng bao cao su này.
Các bà vợ dùng thuốc thai thì hay quên này.
Hoặc là phản ứng tác dụng phụ khi đặt que cấy tránh thai vào vùng cánh tay này.
Bà vợ biểu hiện là gì?
Cáu gắt này, đau vùng ngực này, rối loạn kinh nguyệt này.
Và thai cho nam giới đang là một trong những cái xu thế mà các anh em quan tâm.
Các phương pháp tránh thai hiện tại bao gồm.
Thứ nhất là dùng bao cao su.
Thứ hai là xuất tinh ngoài âm đạo.
Thứ ba đó là thắt ống dẫn tinh.
Thắt ống dẫn tinh là một biện pháp mà an toàn, hiệu quả cao và vĩnh viễn.
Tuy nhiên, cái tỷ lệ có thai vẫn có thể là khoảng 1 phần 2.000.
Tức là khoảng 2.000 ca tắc đường ống dẫn tinh vẫn có thể có cái một trường hợp mà có thể có thai.
Do cái ống dẫn tinh nó tự bò vào và nó tự liền.
Một con tinh trùng nó rất thông minh.
Nó sẽ tìm những cái khe hở để nó chui qua.
Làm cho cái người phụ nữ của bạn có bầu.
Xu hướng này.
Đang là một trong những cái xu thế của thời đại mà nó thể hiện tính cao thượng của đàn ông.
Khi mà thắt ống dẫn tinh.
Thì cái tinh trùng của bạn sẽ không ra ngoài theo đường tự nhiên nữa.
Mà nó sẽ ở trong cái ống ở mào tinh hoàn.
Và cơ thể rất thông minh, nó sẽ cử các gọi là công nhân đến để dọn dẹp.
Ví dụ các đại thực bào đến để thực bào tinh trùng.
Sau khi mà thắt ống dẫn tinh xong.
Thì các bạn phải làm lại cái xét nghiệm tinh dịch đồ để đảm bảo là gì?
Cái đường hệ thống ống của bạn không có tinh trùng nào nó lưu lạc, nó sót lại nữa.
Và sau đó thì các bạn có thể quan hệ được mà không cần sử dụng các biện pháp tránh thai khác.
Như là dùng bao su hoặc là xuất tinh ngoài âm đạo.

Đến 3 năm thì cái tỷ lệ nối thành công rất cao.
Tuy nhiên là gì?
Để 10 năm, 20 năm mà bạn nối lại thì nó cũng như cái đường ống nước ấy.
Mà để nó lâu ngày rồi nó rỉ sét, khi mà nó không còn cái khả năng mà dẫn nước nữa.
Thì cái ống dẫn tinh cũng như vậy.
Nếu bạn để muộn trong vòng 10 năm, 20 năm mà bạn nối lại.
Thì cái tỷ lệ mà thành công rất thấp.

xuất tinh ngoài

Là một trong những biện pháp thường đàn ông hay gọi là bảo nhau.
Đó là khi mà quan hệ tình dục thì lúc mà chuẩn bị xuất tinh thì chúng ta rút ra.
Tuy nhiên là ngay khi bạn đưa cái dương vật vào trong âm đạo.
Thì tinh trùng đã có thể theo cái tinh dịch tiết ra từ tiền liệt tuyến.
Từ các tuyến chung quanh niệu đạo.
Và thâm nhập vào cổ tử cung, vòi trứng và cũng có thể có thai rồi.
Chúng tôi thường trêu nhau là gì? Những cái trường hợp mà có thai ngoài ý muốn là gì?
Có phải là do anh rút không kịp không?
Thì cũng đúng.
Và các anh thông thường là thú nhận là gì?
Đúng là rút không kịp thật.
Đây là một trong những phương pháp mà tránh thai.
Tuy nhiên là nó không an toàn như các bạn nghĩ đâu.
Khi mà bạn xuất tinh ngoài rồi thì cảm giác nó sẽ.
Không bao giờ bằng cái xuất tinh bên trong vào âm đạo.
Bởi bên trong âm đạo nó có môi trường độ ẩm này.
Rồi cái co thắt của cơ trơn.
Đặc biệt là một số bà nữ, bà vợ ấy.
Thì có nói với chúng tôi là.
Nếu anh ta xuất tinh ngoài âm đạo thì tôi cũng không thể lên đỉnh được.
Chính những cái co thắt khi động tác.
Mà khi nam giới xuất tinh.
Bởi những cái cơ ở vùng sàn chậu.
Như cơ ngồi hang, cơ hành hang.
Cơ nâng hậu môn, cơ thắt hậu môn.
Nó tác động vào cái bộ phận.
Sinh dục nữ.
Giúp phụ nữ.
Do vậy thì xuất tinh ngoài tôi khuyên là gì?
Các bạn nên là.
Phải tham khảo cả đối tác nữ nữa.
Nếu đối tác nữ của bạn.
Không hài lòng thì các bạn cũng không nên.